Nhân 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và nằm trong khuôn khổ chương trình lễ trao bằng Tổ quốc ghi công.
Đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Về việc thực hiện chính sách ưu đãi người có công với cách mạng trên địa bàn tỉnh.
Thời gian qua, Quảng Nam đã chú trọng đến phát triển kinh tế văn hóa xã hội và nhất là an sinh xã hội.
Trong đó có các hoạt động xây dựng nhà ở, chăm sóc người có công, chăm sóc và phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng.
Chăm sóc phần mộ anh hùng liệt sĩ. Tuy nhiên đến nay, Quảng Nam vẫn còn những tồn đọng vướng mắc.
Trong giải quyết các hồ sơ công nhận liệt sĩ người có công.
Đoàn công tác yêu cầu từ nay đến cuối năm, tỉnh Quảng Nam phải giải mã tất cả 116 trường hợp còn tồn đọng.
Từ đó hoàn thiện hồ sơ, thủ tục trình lên bộ để xem xét giải quyết.